một số tuyến giao thông kết nối tỉnh lộ sáu trăm bốn mươi ở các địa phương này cũng bị ngập gây ách tắc giao thông
Làm đứt đường giao thông độc đạo, cô lập hơn 165 hộ dân với khoảng 600 nhân khẩu ở thôn Ca Rầy, xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ. Tại Bình Định, nhiều tuyến giao thông trên tỉnh lộ 640 đoạn qua huyện Tuy Phước và huyện Phù Cát bị ngập sâu. Một số tuyến giao thông kết nối tỉnh lộ 640 ở các địa phương này cũng bị ngập gây ách tắc giao thông.